Trong bối cảnh thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch bệnh, tại thành phố Đà Nẵng, một số trường đại học thành viên trực thuộc Đại học Đà Nẵng đã tổ chức cho sinh viên trở lại trường học trực tiếp nhằm đảm bảo tiến độ học tập, nhất là đối với những sinh viên năm cuối.
Trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng, sinh viên các khoa 2018, 2019 và 2020 bắt đầu học trực tiếp từ ngày 27 tháng 12 với các học phần thực hành thí nghiệm.
Vui mừng, hào hứng là tâm trạng chung của các bạn sinh viên khi được quay trở lại trường sau thời gian dài phải thực hành trực tuyến trên máy.
Tụi em là học chuyên ngành thì kỹ sư thì chuyển qua lại trường học thì sẽ tốt, hiệu quả hơn là việc học ở nhà online.
Và thì đương nhiên là kỹ sư thì phải đụng máy móc chứ không thể nào ở nhà học online qua máy tính được, nên việc đi học lại thì rất hiệu quả và phù hợp.
Để đến trường dạy và học trực tiếp.
Giảng viên và sinh viên phải đảm bảo các tiêu chí tiêm đủ hai mũi vaccine ở vùng dịch cấp độ 1 và 2.
Khi tổ chức các lớp thực hành, thí nghiệm tại lớp, nhà trường yêu cầu mỗi lớp học chia nhỏ từng nhóm từ 15 đến 20 sinh viên, đảm bảo giãn cách.
Trước khi vào lớp, sinh viên phải quét mã QR để lưu thông tin.
Đến nay, số lượng sinh viên đăng ký đến trường học trực tiếp tại trường Bách Khoa khá lớn, trên 16.500 lượt sinh viên.
Cái việc mà nhà trường.
Xây dựng cái phương án cho các em quay lại học tập thực hành thí nghiệm một phần là đáp ứng cái mong mỏi của các em.
Nhiều em vừa cái kết quả vừa qua cho thấy thì khi nhà trường cho các em tự nguyện đăng ký.
Thì cái số lượng mà sinh viên đăng ký quay lại, mong muốn quay lại trường học tập là với cái số lượng rất là lớn.
Theo cái thống kê của từ bộ phận đào tạo thì là có trên 16.500 lượt sinh viên đăng ký với khoảng trên 8.000 sinh viên.
Thì đây là một con số khá lớn.
Cho thấy rằng các em sau một thời gian dài học trực tuyến thì các em cũng mong muốn quay lại.
Tại trường Đại học Kinh tế Đà Nẵng thì việc dạy học trực tiếp chỉ triển khai cho sinh viên năm nhất đang trú tại thành phố.
Số lượng sinh viên đến trường khá khiêm tốn, trung bình mỗi lớp học chỉ từ 2 đến 5 sinh viên.
Do đó, giảng viên linh hoạt tổ chức dạy học trực tiếp kết hợp với trực tuyến ngay tại lớp học.
Cái tình hình dịch ở địa phương này nó còn phức tạp nên số lượng học sinh ở Đà Nẵng.
Trực tiếp nó không được đầy đủ lắm.
Hiện các trường cao đẳng đại học trên địa bàn Đà Nẵng đang xây dựng kế hoạch tổ chức cho tất cả sinh viên.
Đến trường học tập trung sau kỳ nghỉ Tết Nguyên Đán.
Trong trường hợp sinh viên không thể đến trường vì lý do khách quan.
Nhà trường có kế hoạch cho đăng ký học bổ sung vào thời gian phù hợp nhằm bảo đảm quyền lợi chính đáng cho sinh viên.